Quyết định này đã bổ sung các nội dung: kê biên toàn bộ nhà làm việc, nhà xưởng, máy móc, thiết bị, dụng cụ quản lý, kho bãi, vật kiến trúc và các công trình phụ trợ khác.
Và tài sản trên gắn liền với 5 quyền sử dụng đất có tổng diện tích là 226.862 m2 đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ngày 11 tháng 9 năm.

để hạn chế người mua đấu giá công khai điều này đã đi ngược lại với mục đích bản chất của việc bán đấu giá